Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam Cao Minh Tâm và vợ là Phạm Thị Linh Phượng để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 4 năm 2022 đến tháng 9 năm 2022, Phượng với danh nghĩa là giám đốc và chồng là phó giám đốc công ty Quốc Huy Anh.
Có địa chỉ tại phường Tân Hội, thành phố Vĩnh Long, chưa được phép khai thác cát, nhưng Phượng và Tân đã có hành vi sử dụng giấy tờ giả về việc nạo vét khai thác cát trên sông Tiền để lừa bán cát cho nhiều người nhằm chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra thông báo ai là bị hại sớm liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long để được xem xét giải quyết.
Đồng thời kêu gọi những đối tượng có liên quan sớm ra đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Nhiều lần giả danh công an.
Cưỡng đoạt tiền của các em học sinh.
Nguyễn Văn Sang, trú tại thị trấn Phước An, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk, vừa bị công an xã Ya Cao, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Khám xét trên người Sang, lực lượng công an thu giữ một còng số 8, một cây dùi cui, một cây gậy giao thông, một cái còi và 200.000 đồng Sang vừa cưỡng đoạt được.
Tại cơ quan công an, Sang khai nhận thời gian gần đây đã thực hiện được 5 vụ cưỡng đoạt tiền của học sinh.
Đối tượng Sang nhắm đến là các em học sinh đi học về đêm khuya.
Hiện công an xã Ya Cao đã bàn giao đối tượng Nguyễn Văn Sang cùng các tăng vật có liên quan cho công an thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Để có tiền chơi game, bốn đối tượng trú tại thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp viễn thông trên địa bàn.
Hiện nhóm đối tượng này đang bị cơ quan công an điều tra xử lý về hành vi trộm cắp tài sản.
Dạng sáng nay 23 tháng 10, Công an thị trấn Hòa Bình phát hiện danh nam Trần Thái Luận cùng sinh năm 2007, Trương Thanh Thảo sinh năm 2006 và Lâm Nhĩ Khang sinh năm 2004.
Đang thực hiện hành vi cắt trộm cáp viễn thông trên địa bàn ấp thị trấn A, thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình nên tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, bốn đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện chót lọt 6 vụ trộm cắp viễn thông để bán lấy tiền chơi game.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục.
Điều tra xử lý.
Đến chiều nay 23 tháng 10, Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai vẫn tiếp tục phối hợp cùng với các lực lượng chức năng.
Tìm kiếm một nạn nhân mất tích sau vụ va chạm giữa hai thuyền máy trên sông Đồng Kho vào tối ngày 22 tháng 10.
Trước đó vào đêm ngày 22 tháng 10, thuyền máy do anh Võ Văn Hết điều khiển chở theo ba người gồm vợ và vợ chồng ông Lương Tấn Dũng.
Đi trên sông Đồng Kho thì xảy ra va chạm với một thuyền máy do anh Nguyễn Văn Hải điều.